Tỉnh Thanh Hóa vừa xuất hiện một ca dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn phường Quảng Vinh, thành phố Sầm Sơn.
Sau khi xác định nguy cơ rất cao của trường hợp này, thì lực lượng chức năng đã được huy động để triển khai các giải pháp khoanh vùng, không cho dịch lan rộng.
Từ tối mùng 5 tháng 8, 309 hộ dân cùng khu phố với bệnh nhân 748 đã được phong tỏa vì sau khi trở về từ Đà Nẵng, bệnh nhân này không chấp hành nghiêm quy định cách ly tại nhà.
Tại Thanh Hóa đã có ca bệnh dương tính với SARS-CoV-2, được gọi là địa phương đã có dịch chứ không còn được gọi là nguy cơ cao nữa. Theo đó thì các cái biện pháp phòng chống dịch phải quyết liệt hơn.
Đến cuối ngày 6 tháng 8, thành phố Sầm Sơn đã phong tỏa tiếp một khu phố lân cận gồm 284 hộ dân.
Cùng với việc cấm tuyệt đối người dân ra vào vùng phong tỏa, ngay trong ngày, lực lượng y tế đã 3 lần khử khuẩn toàn bộ.
Khu vực trọng yếu, tất cả các ca F1, F2 cũng đã được cách ly tập trung để theo dõi. Chúng tôi đã cắt cử cán bộ chiến sĩ công an phối hợp với công an phường Quảng Vinh.
Và trong đó là chia thành nhiều tốp, nhiều ca trực và mỗi ca trực là 4 tiếng để chúng tôi đảm bảo sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ. Thì chúng tôi lo hậu cần 4 tại chỗ, ăn nghỉ tại chỗ cho anh em cán bộ chiến sĩ công an. Hộ gia đình mà có các cái nhân dân trên địa bàn, có người thân đến và cung cấp cái nhu yếu phẩm vào bên trong ấy, thì chúng tôi sẽ tiến hành khử khuẩn và cho nhân viên y tế, người có trách nhiệm.
Phường Quảng Vinh nằm cách khu trung tâm du lịch Sầm Sơn khoảng 6 km.
Tỉnh Thanh Hóa đã yêu cầu cơ quan chức năng điều tra lịch trình di chuyển của bệnh nhân 740.
Trên cơ sở đó xác định phạm vi giãn cách để công bố trong ngày 7 tháng 8.
Tiếp tục xác minh truy vết các trường hợp F1, F2 để cách ly theo quy định.